Những ai không được dùng Monupiravir trong chữa trị COVID-19?
Thuốc Monupiravir không được khuyến cáo sử dụng trong thời kỳ mang thai.
Không sử dụng cho bệnh nhân dưới 18 tuổi và những người suy gan, thận cần dùng thận trọng.
Thuốc Monupiravir là một trong những loại thuốc kháng virus.
Được Bộ Y tế đưa vào phác đồ điều trị COVID-19 ở Việt Nam.
Loại thuốc này được sử dụng trong chương trình thí điểm điều trị.
Có kiểm soát cho các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ.
Diện cấp phát và không bán trên thị trường.
Theo thạc sĩ Nguyễn Quốc Thái, chuyên gia bệnh truyền nhiễm.
Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội cho biết Monupiravir cùng với Favipiravir, Remdesivir.
Là ba loại thuốc kháng virus đã được Bộ Y tế đưa vào phác đồ điều trị COVID-19 ở Việt Nam.
Monupiravir được sử dụng để điều trị COVID-19 mức độ nhẹ đến trung bình.
Ở người trưởng thành dương tính với xét nghiệm chuẩn đoán SARS cov hai.
Và có ít nhất một yếu tố nguy cơ làm bệnh tiến triển nặng.
Monupiravir dùng trên bệnh nhân có thời gian khởi phát triệu chứng dưới 5 ngày.
Không được sử dụng quá 5 ngày liên tiếp.
Và không được sử dụng để dự phòng sau hay trước phơi nhiễm để phòng covid mười chín.
Thuốc Monupiravir có cơ chế gây đột biến, làm gián đoạn sao chép RNA.
Dẫn đến ức chế sự nhân lên của virus.
Việc sử dụng Monupiravir được quy định rất chặt chẽ.
Có nhiều đối tượng không được sử dụng hoặc sử dụng thận trọng các loại thuốc này.
Trong điều trị covid mười chín.
Cụ thể, Monupiravir không được khuyến cáo sử dụng.
Trong thời kỳ mang thai.
Phụ nữ có khả năng mang thai nên sử dụng biện pháp tránh thai hiệu quả.
Trong thời gian điều trị và trong 4 ngày sau liều Monopiravir cuối cùng.
Dựa trên khả năng xảy ra các phản ứng có hại cho trẻ sơ sinh từ Monupiravir.
Không khuyến cáo cho con bú trong thời gian điều trị.
Và trong 4 ngày sau liều Monupiravir cuối cùng.
Đối với trẻ em và thanh thiếu niên.
Monupiravir không được phép sử dụng cho bệnh nhân dưới 18 tuổi.
Vì có thể ảnh hưởng đến sự phát triển của xương và sụn.
Đối với nam giới, Monupiravir có ảnh hưởng đến tinh trùng.
Mặc dù rủi ro được coi là thấp.
Vì vậy, nam giới hoạt động tình dục với phụ nữ có khả năng sinh đẻ.
Nên sử dụng một phương pháp tránh thai tin cậy.
Trong thời gian điều trị và ít nhất là 3 tháng sau liều Monupiravir cuối cùng.
Ngoài ra, người bị suy gan, suy thận có thể uống Monupiravir.
Nhưng cần dùng một cách thận trọng.
Bên cạnh đó, các tác dụng phụ thường gặp của Monopiravir là tiêu chảy.
Buồn nôn, chóng mặt, tăng men gan.
Để đảm bảo an toàn hiệu quả, chỉ sử dụng thuốc Monupiravir.
Điều trị covid mười chín khi có đơn của bác sĩ theo đúng chỉ định.
Các giới hạn sử dụng và các cảnh báo, thận trọng của thuốc.
Không tự ý mua, sử dụng thuốc Molnupiravir trôi nổi, không rõ nguồn gốc, xuất xứ trên thị trường. Trong quá trình sử dụng thuốc Molnupiravir, nếu gặp phải bất kỳ phản ứng có hại nào của thuốc, cần thông báo ngay cho bác sĩ hoặc dược sĩ để được tư vấn và xử trí kịp thời. Hiện nay trên thực tế xuất hiện rất nhiều tình trạng người dân tự mua thuốc phòng điều trị COVID-19 và tự điều trị theo các kiến thức truyền miệng hoặc từ bác sĩ Google. Mới đây, trên Facebook tích xanh của Phó Giáo sư Bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, chia sẻ một số quan điểm với việc người dân.
Không tiếc tiền lùng sục một số loại thuốc ngoại không rõ nguồn gốc với niềm tin sẽ trị được COVID-19 một cách dễ dàng. Ông cũng chia sẻ lại bài viết của dược sĩ Hà Quang Tuyến, trưởng khoa dược, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội để cảnh báo người dân. Lợi dụng.
trong quá trình sử dụng thuốc monupiravir
nếu gặp phải bất kỳ phản ứng có hại nào của thuốc
cần thông báo ngay cho bác sĩ hoặc dược sĩ để được tư vấn và xử trí kịp thời
Với hiệu quả. Vậy có nên sử dụng thuốc xanh thuốc đỏ hay không?
Mỗi thuốc kháng virus chỉ có chỉ định trên một số đối tượng bệnh nhân covid mười chín nhất định.
Do vậy, việc dùng các thuốc kháng virus này cần có chỉ định của bác sĩ.
Bên cạnh đó, các thuốc điều trị COVID-19 này cũng có khá nhiều chống chỉ định.
Đòi hỏi phải tuân thủ chặt chẽ.
Đồng thời trong quá trình sử dụng cũng cần giám sát cẩn thận các tác dụng phụ.
Để tránh xảy ra các rủi ro có thể xảy ra.
Tại Việt Nam, quy trình cấp phép thuốc rất chặt chẽ.
Vì thuốc là một mặt hàng được liên quan đến sức khỏe của con người.
Cả trước mắt và lâu dài.
Điều này nhằm mục đích đảm bảo tác dụng, hiệu quả của thuốc đối với nhân dân khi sử dụng.
Tôi tin rằng nếu sản phẩm này thực sự có chất lượng, tác dụng.
Thì Bộ Y tế đã liên hệ để đưa thuốc về theo đường ngoại giao.
Đường chính thức để cho nhân dân sử dụng, sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Chúng ta đã từng lên án thuốc ung thư giả một cách gay gắt.
Nhưng bây giờ, tại sao chúng ta lại sẵn sàng thỏa hiệp về việc sử dụng các mặt hàng xách tay?
Không rõ nguồn gốc, chất lượng với cam kết bằng miệng của người bán.
Và không chịu trách nhiệm pháp lý khi có vấn đề xảy ra.
Vì vậy, việc mua bán và sử dụng các thuốc kể trên đều là vi phạm nghiêm trọng luật dược.
Giảm hiệu quả phòng chống dịch, tạo cơ hội cho cá nhân lợi dụng buôn bán thuốc giả kém chất lượng.
Thuốc nhập lậu để trục lợi cá nhân.
Hiện nay, thuốc Abidol và Adepivir đều chưa được cấp phép lưu hành và nhập khẩu chính thức tại Việt Nam.
Các sản phẩm do các trang mạng xã hội, các nhóm, các diễn đàn bán đều là hàng trôi nổi.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, tiêu chuẩn chất lượng.
Người dân tuyệt đối không tự ý mua và dùng thuốc điều trị COVID-19 theo thông tin truyền tai.
Điều này có thể dẫn đến việc lạm dụng không mang lại lợi ích gì hơn so với việc không dùng thuốc.
Mà còn tiềm tàng nhiều nguy cơ tác dụng bất lợi với sức khỏe người dùng.
Thậm chí có thể làm trầm trọng tình trạng COVID-19 ở người bệnh.
Vậy danh mục các thuốc điều trị ngoại trú cho người mắc COVID-19 tại nhà theo hướng dẫn của Bộ Y tế là gì?
Bộ Y tế đã nêu rõ, F0 điều trị tại nhà sẽ được kê các thuốc hạ sốt, giảm đau và thuốc kháng virus.
Đáng chú ý, theo Bộ Y tế, riêng thuốc chống đông và chống viêm sẽ không được phát sẵn mà do bác sĩ kê đơn.
Và chỉ dùng một ngày trong khi chờ chuyển đến viện.
Thuốc hạ sốt giảm đau là paracetamol.
Trẻ em là gói bột cốm pha hỗn dịch uống hàm lượng 80 mg, 100 mg, 150 mg hoặc 250 mg.
Thuốc kháng virus, lựa chọn một trong các thuốc sau.
Favipiravir 200 mg, 400 mg dạng viên.
Monupiravir 200 mg, 400 mg dạng viên.
Thuốc chống viêm corticosteroid đường uống.
Phải được bác sĩ kê đơn, không phát sẵn, chỉ kê đơn điều trị trong một ngày.
Trong lúc chờ đến cơ sở điều trị covid mười chín.
Thuốc chống đông máu đường uống.
Phải được bác sĩ kê đơn, không phát sẵn, chỉ kê đơn điều trị trong một ngày.
Trong lúc chờ đến cơ sở điều trị covid mười chín.
Là Rivaroxaban 10 mg dạng viên hoặc Apixaban 2,5 mg dạng viên.
Lưu ý với thuốc kháng virus, chống viêm, corticosteroid và chống đông máu.
Thực hiện kê đơn điều trị ngoại trú theo quy định tại thông tư 52 trên 2017 trên tt bit.
Về đơn thuốc và việc kê đơn thuốc hóa dược, sinh phẩm trong điều trị ngoại trú.
Và thông tư 18/2018/tt bit sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Thông tư 52/2017/TT-BIT.
Thuốc kháng virus dùng sớm ngay khi có chẩn đoán xác định mắc covid mười chín.
Tốt nhất trong 5 ngày đầu kể từ khi khởi phát triệu chứng.
Ưu tiên sử dụng những trường hợp có triệu chứng hoặc nguy cơ cao.
Hoặc bệnh nền như người trên 65 tuổi, chưa tiêm đủ liều vaccine, có bệnh nền không ổn định.
Chỉ định điều trị kết hợp đồng thời.
Thuốc chống viêm corticosteroid và thuốc chống đông máu khi người bệnh COVID-19.
Có bất kỳ một trong các dấu hiệu sớm của suy hô hấp.
Và chỉ kê đơn điều trị trong một ngày trong thời gian chờ chuyển đến cơ sở điều trị covid mười chín.